Có tiền cất được nhà. Gia đình em bây giờ cũng như nói chung là như đủ ăn đủ xài vậy đó, cũng được rồi, đỡ thoát nghèo như là đỡ hơn lúc trước rồi đó, khỏe hơn lúc trước. Ngoài chương trình hỗ trợ vốn, hỗ trợ nhà ở, trong năm 2018, huyện Lai Vung đã chi trên 17 tỷ đồng cho chính sách hỗ trợ y tế, nhà ở, tiền điện sinh hoạt cho các hộ nghèo trên địa bàn.
Chính sách hỗ trợ các đối tượng bảo trợ xã hội trên 30 tỷ đồng.
Trong năm, quyện còn mở 16 lớp đào tạo nghề cho lao động nông thôn với gần 500 học viên tham gia.
Mặt khác thì các cái đoàn thể cũng đã có cái sự phối kết hợp hướng dẫn cho các cái hộ nghèo có cái phương hướng.
Chương trình kế hoạch để chúng ta sản xuất kinh doanh mua bán nhỏ.
Họ cũng đã có cái chí hướng và có cái sự quyết tâm cao.
Cho nên cái công tác giảm nghèo của huyện năm 2018 đạt những kết quả rất là khả quan.
Đã giảm được là 1,55% so với chỉ tiêu mà chúng ta đã vượt.
Tuy công tác giảm nghèo của quyện đạt nhiều kết quả khả quan.
Nhưng để giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 3,41% trong năm 2015.
Theo mục tiêu đã đề ra, thời gian tới huyện Lai Vung tập trung thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ.
Để giảm nghèo nhanh và bền vững hơn.
Trên cơ sở đó thì sắp tới đây thì huyện sẽ tập trung tham mưu cho cấp ủy.
Có cái lãnh chỉ đạo sâu sát về công tác này để đạt được cái nghị quyết đại hội giữa nhiệm kỳ còn lại.
Sau khi có cái hội kiểm điểm.
Trên cơ sở đó cũng đề xuất cho cấp ủy có những chương trình kiểm tra giám sát.
Phân công đảng viên trong hỗ trợ để làm sao cái công tác giảm nghèo nó sâu sắc hơn.
Và cái thứ tiếp theo đó là chúng tôi thấy rằng cũng cần thực hiện một cái phần mềm.
Trong cái quản lý, rà soát, số hóa về các cái hộ nghèo để thực hiện cái chương trình này.
Cái quản lý chặt chẽ để qua đó từng trường hợp cụ thể mình có thể giúp đỡ họ một cách tốt nhất.